Tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trên cả nước. Và ngay sau đây xin mời quý.
Với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay 18 tháng 11. Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 18 tháng 11 năm 2021. 1. Tình hình dịch COVID-19. Thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 giờ ngày 17 tháng 11 đến 16 giờ ngày 18 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận mười hai trăm hai mươi ba ca nhiễm mới.
Trong đó mười bốn ca nhập cảnh và 10.209 ca ghi nhận trong nước, tăng 370 ca so với ngày trước đó.
Tại 60 tỉnh thành phố, có 5 454 ca trong cộng đồng.
Một số tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
thành phố hồ chí minh một sáu trăm linh chín
Một sáu trăm linh chín, Bình Dương sáu trăm chín mươi.
Tây Ninh sáu trăm ba mươi.
Hà Nội 202.
Hòa bình hai.
Thái Nguyên một.
Yên Bái một.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bình Thuận giảm 156.
Đồng Nai giảm 101.
kiên giang giảm chín mươi hai
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng hai trăm bảy mươi.
tây ninh tăng hai trăm năm mươi sáu
256, Hà Giang tăng một trăm linh.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước.
Ghi nhận trong 7 ngày qua 9.126 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 65 469 ca nhiễm.
Đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.812 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.

số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một sáu mươi ba trăm chín mươi bốn ca
Sáu mươi ba trăm chín mươi bốn ca, trong đó có 878 776 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thử phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Yên Bái, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 452 722.
bình dương hai trăm bốn mươi sáu bảy
Đồng Nai 80 bốn trăm linh.
tiền giang hai mươi ba chín mươi chín
Hai. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Cdc kcb.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6.723.
tổng số ca được điều trị khỏi tám trăm tám mươi một năm trăm chín mươi ba

39 ca tử vong.

Mười sáu, Bình Dương 14, Đồng Nai 7, Long An 6, Bạc Liêu 5, Tiền Giang 5, Nghệ An 3, Trà Vinh 3, Tây Ninh 3, Vĩnh Long 3, Bình Thuận 2, Cần Thơ 2, Bến Tre 2.
Sóc Trăng 2, Ninh Thuận 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 90 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.476 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Mới đây, Bộ Y tế đề nghị các địa phương cho ý kiến về thời gian cách ly y tế với F1.
là người đã tiêm vaccine hoặc khỏi covid mười chín
Cục Quản lý Môi trường Y tế Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Xin ý kiến về việc điều chỉnh thời gian cách ly phòng chống dịch COVID-19 đối với F1.
Theo cơ quan này, trong thời gian qua.
Nhiều tỉnh thành phố đã đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín cao cho người trong độ tuổi tiêm chủng.
Và nhiều người mắc COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh.
Những người này có nguy cơ thấp hơn về khả năng bị nhiễm và mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Nếu như bị nhiễm SARS-CoV-2, văn bản của Cục Quản lý Môi trường Y tế nêu.
Cụ thể, những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín có thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng hoặc.
Bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm được xác định là F1.
Có giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Các trường hợp này phải báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR mẫu đơn 3 lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần hai vào ngày thứ ba và lần ba vào ngày thứ bảy.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín có thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày tính đến thời điểm được xác định là F1.
Thực hiện cách ly y tế 10 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong thời gian 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện.
Thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe, các trường hợp này phải báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Họ cũng phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR mẫu đơn 3 lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần hai vào ngày thứ năm và lần ba vào ngày thứ 10.
Với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly y tế mười bốn ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Báo cho cơ quan y tế.
Nếu có dấu hiệu bất thường như ho sốt, khó thở hay đau rát họng.
Đồng thời, những người này cũng phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR mẫu đơn 3 lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần hai vào ngày thứ bảy và lần ba vào ngày thứ 13.
Cục Quản lý môi trường y tế các sở y tế tỉnh thành phố gửi kiến nghị trước ngày 22 tháng mười một.
Để tổng hợp và báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế.
Dựa trên các ý kiến từ địa phương, cơ quan này sẽ đề xuất Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và Bộ Y tế.
Vừa qua, Hà Nội bất ngờ thay đổi quy định cách ly đối với người từ vùng dịch về.
Quyết định này đã không nhận được sự đồng tình của một số bộ phận, thậm chí là phản ứng rất mạnh.
Nhiều người có kế hoạch đến Hà Nội đã trở tay không kịp vì quy định đột xuất này.
Cuộc chiến này vẫn đang tiếp diễn.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam phát biểu trước Quốc hội khi đề cập đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời ông nhấn mạnh rằng khi đã tiêm vaccine rồi thì chỉ cần giám sát y tế nghiêm ngặt.
Cách ly theo phương thức mới, không cách ly như cũ nữa.
Để mọi người thực sự được bình thường mới như các nước châu Âu.
Đây cũng chính là quan điểm đã được thể hiện trong nghị quyết 128 của Chính phủ.
Được dư luận đồng tình.
Nhiều đại biểu Quốc hội ủng hộ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã nhiều lần lưu ý các địa phương không được ban hành quy định.
Về chống dịch trái với tinh thần, nội dung của nghị quyết quan trọng này.
Chính vì vậy, khi Hà Nội yêu cầu người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh phía Nam phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Đã không nhận được sự đồng tình, thậm chí phản ứng rất mạnh.
Nhiều người có kế hoạch đến Hà Nội đã trở tay không kịp vì quy định đột xuất này.
Nhiều sự kiện, chương trình quan trọng diễn ra tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tới có nguy cơ bị hủy bỏ.
Bởi có những người tham gia trong tâm thế thích ứng an toàn linh hoạt với dịch.
Nay lại phải cách ly, kiểu chống dịch khi chưa phủ vaccine.
Đi về phải cách ly, công việc lỡ dở, thôi thì ở nhà cho khỏe.
Lý giải về việc không cần phải áp dụng biện pháp cách ly như cũ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định là tiêm vaccine cho phép chúng ta bình tĩnh hơn.
Khi đó trong cuộc sống bình thường mới, điều quan trọng nhất là mọi người dân.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc 5K để bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Hơn nữa, Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có độ bao phủ vaccine.
Và tỷ lệ người đã tiêm đủ hai mũi vaccine đứng đầu cả nước.
Nếu tiếp tục áp dụng các biện pháp chống dịch cực đoan như cũ.
Đặc biệt là yêu cầu cả người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính vẫn phải cách ly 7 ngày.
Chắc chắn rằng nhiều hoạt động kinh tế xã hội sẽ chịu tác động tiêu cực.
Nền kinh tế khó mà sớm phục hồi.
Quy định riêng của Hà Nội và một vài địa phương khác.
Cũng sẽ đưa chúng ta trở về tình trạng thiếu thống nhất.
Không thông suốt trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là theo tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Chống dịch phải quyết liệt, đó là nhiệm vụ.
Nhưng dù có quyết liệt thế nào cũng không thể lặp lại xu hướng cực đoan.
Được cho mình, khó cho muôn người.
Bỏ qua thành quả phủ vaccine mà không phải địa phương nào cũng có được như Hà Nội.
Chúng ta đã quá mệt mỏi vì cách chống dịch không thống nhất.
Vì vậy, dù lý lẽ thế nào, các cơ quan có trách nhiệm tham mưu.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cần phải xem xét lại quy định ngặt nghèo của mình.
Đây cũng là lúc cần đến sự giám sát.
Để đảm bảo nghị quyết 128 được thực thi hiệu quả và thống nhất.
Không thể có chuyện đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Kết quả xét nghiệm âm tính mà vẫn bị cách ly.
Số ca mắc mới COVID-19 ở Hà Nội có xu hướng tăng.
Nhưng nhiều người dân không tuân thủ 5K.
Nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ chưa chấp hành nghiêm quy định phòng dịch.
Tại Hà Nội, số ca mắc covid mười chín gia tăng.
Trong đó có nhiều ca cộng đồng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đề nghị chính quyền các cấp.
Tiếp tục tăng cường phòng chống dịch.
Người dân nâng cao ý thức, đặc biệt không vì độ phủ vaccine covid mười chín lớn.
Mà sinh ra chủ quan.
Thực tế những ngày này, nhiều người dân đã có tâm lý chủ quan lơ là phòng dịch.
Nhiều người không thực hiện nghiêm 5K.
Nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ chưa chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Như không yêu cầu khách quét mã qr.
Thậm chí có cả cơ sở hoạt động trái phép.
Bàn nào cũng đông kín người, nhân viên không đeo khẩu trang.
Trong nhà cũng không còn một chỗ trống.
Những đoàn người vẫn nối nhau vào quán.
Nhưng không một ai dừng lại quét mã QR.
Mùa đông những quán đồ nướng lúc nào cũng kín khách.
Bàn trên tầng 2, bàn dưới tầng 1.
Thậm chí bàn xếp kín không còn lối đi.
Trong khi đó, những nhóm thanh niên đang say sưa trong những cuộc nhậu.
Theo quan sát, cửa hàng không có chỗ quét mã QR.
Không có vách ngăn, không sát khuẩn, không đeo khẩu trang.
Và không đảm bảo giãn cách.
Thậm chí bất chấp lệnh chưa.
Cho quán bia mở cửa trở lại tại Hà Nội.
Nhiều quán vẫn đón khách và giải thích.
Đây là cửa hàng bán đồ ăn kèm thêm bán bia.
Từ vỉa hè đến trong nhà.
Từ tầng 1 đến tầng 2 không còn chỗ trống.
Có những bàn trên 10 người cùng ngồi chung.
Nhiều cửa hàng có mã QR.
Thì khách hàng đến nơi cũng không quét.
Có nơi còn không dán mã qr để khai báo y tế.
Ở một khu phố khác của Hà Nội.
Hàng dài xe bán hàng rong.
Và khách hàng đứng theo từng nhóm.
Thời điểm này có gần 100 người.
Trong một đoạn phố dài khoảng 15 mét.
Nhiều người thoải mái thưởng thức.
Những món ăn trên đường phố giữa đám đông.
Và nhiều người không đeo khẩu trang.
Theo quy định của thành phố Hà Nội.
Các hàng ăn phải đóng cửa trước 21 giờ.
Nhưng nhiều nơi vẫn sáng đèn đón khách.
Hoặc có nơi nếu thấy cơ quan chức năng kiểm tra.
Nhân viên sẽ tắt đèn bên ngoài.
Đưa khách vào bên trong.
Phòng kín đã chật, nay lại càng chật hơn.
Có thể nói dù các cấp chính quyền.
Có nỗ lực đến mấy.
Đội ngũ y bác sĩ có nỗ lực đến mấy.
Mà người dân không chấp hành nghiêm các quy định phòng dịch.
Nguy cơ lây lan bùng phát là rất cao.
Ảnh hưởng đến chính cuộc sống của từng người dân.
Và toàn xã hội, cái giá phải trả sẽ rất lớn.
Xin được chuyển sang những tin tức khác.
Từ 6 giờ sáng 17 tháng 11.
Ubnd phường Phú Đô ở Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Thiết lập ba chốt kiểm soát dịch.
Tình trạng ùn ứ cục bộ đã xảy ra.
Tại các chốt này.
Ba chốt kiểm soát dịch phường Phú Đô được triển khai.
Được đặt ở ngõ 54 đường Lê Quang Đạo.
Cổng làng Phú Đô.
Đường Châu Văn Liêm, chốt đường Đồng Bông.
Còn lại toàn bộ các lối ra.
Vào khác cũng được chốt cứng.
Bảy giờ sáng, tại chốt kiểm soát dịch.
Ngõ 54 đường Lê Quang Đạo.
Người dân ra vào làng tập trung quét mã QR.
Ở hơn 20 điểm đã được.
Lực lượng chức năng bố trí sẵn.
Có thời điểm, hàng trăm người cùng tập trung quét mã.
Không đảm bảo giãn cách.
Nhiều người dân tỏ ra lúng túng khi lần đầu tiên.
Quét mã QR. Ông Vũ Tiến Lợi.
Tuổi, ở tổ 2 phường Phú Đô.
Phải nhờ người làm giúp.
Thấy mọi người tập trung quét mã đông quá.
Lại không giãn cách, tôi thấy lo lắng.
Nhưng không đứng quét thì không được ra ngoài.
Ông Lợi chia sẻ.
Thậm chí có những trường hợp khi đến chốt.
Phải nhờ lực lượng chức năng hướng dẫn.
Tải ứng dụng để khai báo y tế.
Anh Nguyễn Đình Quý mất 15 phút.
Mới tải xong ứng dụng khai báo y tế.
Nhưng anh vẫn ủng hộ việc lực lượng chức năng.
Kiểm tra nghiêm. Tôi thấy kiểm tra như thế này.
Là cần thiết, hơi mất thời gian một chút.
Nhưng để mình phòng tránh, kiểm soát.
Được dịch bệnh. Nếu phải đi cách ly.
Thì còn tốn kém thời gian và tiền bạc hơn.
Anh Quý cho biết.
Ông Nguyễn Công Trình, bí thư Đảng ủy phường Phú Đô.
Trực tiếp chỉ đạo lực lượng chức năng.
Làm việc tại chốt. Ông Trình cho rằng.
Có thể do ngày đầu tiên áp dụng quy định.
Nên nhiều người dân lúng túng.
Nhiều người ra đây mới khai báo.
Nên gây ra hiện tượng tập trung đông người.
Những ngày sau, mọi thứ đi vào quy củ.
Sẽ không còn tình trạng này.
Chúng tôi đang áp dụng đúng công điện số 23.
Của thành phố Hà Nội về việc tiếp tục.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Covid mười chín trong tình hình mới.
Hiện tại phường Phú Đô đang ở cấp độ 4 màu đỏ.
Nguy cơ rất cao nên sẽ phải kiểm soát.
Người ra vào, ông Trình thông tin.
Mới đây, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Khu vực phía Nam cùng một số cơ quan.
Đơn vị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức buổi họp báo về việc tổ chức lễ tưởng niệm.
Đồng bào tử vong, cán bộ chiến sĩ.
Hy sinh vì dịch COVID-19.
Ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc.
Sở Văn hóa Thể thao tp hcm thông tin.
Buổi lễ nhằm thể hiện nỗi buồn sâu sắc.
Sự sẻ chia trước những mất mát.
Và đau thương của hàng vạn gia đình.
Đã mất người thân, đồng thời khích lệ.
Tinh thần các lực lượng đã và đang.
Tham gia cuộc chiến với đại dịch covid mười chín.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Hoài Nam.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm thông tin.
Trong số các trường hợp tử vong.
Do covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có 38 trẻ em, 62 phụ nữ.
Có thai. Đối với ngành y tế.
Có 3 trường hợp là nhân viên y tế.
Mất vì dịch covid mười chín.
trong đó một bác sĩ, một điều dưỡng.
Lây nhiễm trong khi chăm sóc bệnh nhân.
Một trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng.
Ông Nguyễn Hoài Nam chia sẻ.
Ông Nguyễn Hoài Nam cho hay, những trường hợp trên.
Đã được nhà nước ghi nhận công lao.
Trao tặng huân chương lao động hạng ba.
Ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa.
Thể thao tp hcm chia sẻ thêm.
Ngoài điểm cầu chính tại hội trường Thống Nhất.
Các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Cũng đồng loạt tổ chức lễ tưởng niệm.
Trong tối 19 tháng 11.
Các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Có trách nhiệm mời thân nhân đồng bào, cán bộ.
Chiến sĩ qua đời vì covid mười chín.
Cùng tới dự. Tại điểm cầu Hội trường Thống nhất.
Ban tổ chức đã mời 50 người.
Đại diện thân nhân người mất.
Vì dịch COVID-19 trong đợt.
Bùng phát dịch vừa qua.
Theo quy định mới nhất của Thành phố Hồ Chí Minh.
Dịch vụ vận chuyển hành khách bằng xe hai bánh.
Sử dụng công nghệ được phép hoạt động trở lại.
Có điều kiện từ ngày 17 tháng 11.
Trong văn bản hướng dẫn mới.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cho phép dịch vụ vận chuyển hành khách.
Bằng xe gắn máy, xe mô tô hai bánh.
Sử dụng công nghệ, ứng dụng gọi.
Xe hai bánh trên thiết bị di động.
Hoạt động trở lại ngay từ ngày 17 tháng mười một.
Số lượng phương tiện không quá 50.
Số xe của từng đơn vị.
Và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Covid-19. Trên các diễn đàn.
Các tài xế công nghệ tại tp hcm.
Hầu hết các bác tài đều bày tỏ.
Niềm vui và hào hứng khi được.
Đón khách trở lại sau nhiều tháng.
Mòn mỏi chờ đợi. Đối với anh em.
Tài xế không được chở khách coi như.
Mất hơn nửa thu nhập, chở khách.
Mới là chính, giao hàng và giao đồ ăn.
Chỉ phụ họa thôi. Chúng tôi.
Đã chờ đợi ngày này lâu lắm rồi.
Một tài xế tài khoản Thanh Hải.
Chia sẻ. Tuy nhiên, cho tới.
Sáng nay, ngày 18 tháng 11.
Mới chỉ có duy nhất hãng xe Bi.
Thông báo mở lại dịch vụ gọi xe hai bánh.
Bike. Các tài xế Bike.
Đều đã tiêm ngừa ít nhất một mũi.
Vaccine ngừa covid mười chín được tập huấn.
Tuân thủ nguyên tắc 5K và các quy định.
Về phòng chống dịch với quy định giới hạn.
50 lượng phương tiện.
Bi đặt tiêu chí lựa chọn.
Các tài xế gắn bó với Bi lâu dài.
Và có năng suất làm việc tốt. Điểm.
Đánh giá dịch vụ cao, ông Nguyễn Việt Linh.
Giám đốc truyền thông B Group thông tin.
Trước đó, ứng dụng gọi xe.
Gojek cũng đã phát đi thông báo cho biết.
Hàng chục ngàn đối tác tài xế.
Gojek đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn.
Và đã sẵn sàng để có thể hoạt động.
Trở lại. Trong tối 17 tháng 11.
Chúng tôi đã gửi thông báo tới các đối tác.
Tài xế và người dùng của Gojek.
Về việc dịch vụ gọi xe hai bánh.
Go Right sẽ chính thức hoạt động.
Trở lại kể từ giờ ngày 19 tháng 11.
Theo quy định của cơ quan.
Chức năng, Gojek đang tiến hành.
Lập danh sách phương tiện và người điều khiển.
Phương tiện đang quản lý.
Và dự kiến hoạt động để gửi đến.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Để cập nhật trên trang thông tin điện tử.
Của sở, thông cáo của Gojek.
Nêu rõ, trong lần trở lại này.
Ứng dụng Gojek có cập nhật thêm.
Tính năng mới. Theo đó, thông tin.
Về tình trạng tiêm vaccine của đối tác.
Tài xế sẽ được hiển thị trên.
Ứng dụng Gojek khi người dùng đặt.
Chuyến Go Ride. Ngoài ra, nhằm.
Đảm bảo tất cả các đối tác tài xế.
Tuân thủ việc đeo khẩu trang. Gojek.
Đã triển khai tính năng mới trên ứng dụng.
Dành riêng cho tài xế, yêu cầu.
Đối tác tài xế chụp ảnh xác nhận.
Việc đeo khẩu trang thì mới có thể.
Đăng nhập tài khoản để bắt đầu hoạt động.
Trong ngày. Gojek cũng khuyến khích.
Người dùng áp dụng phương thức thanh toán.
Không dùng tiền mặt để hạn chế mức độ tiếp xúc.
Trong khi đó, đại diện của Grab.
Vẫn bỏ ngỏ thời gian tái xuất.
Với lý do đang chuẩn bị những bước.
Cuối cùng để sẵn sàng mở lại dịch vụ.
Grabbuy với số lượng không quá 50%.
năm mươi xe tại tp hcm
Theo đúng quy định của cơ quan chức năng.
Đồng thời hãng cũng cần thêm thời gian.
Để phổ cập quy định về đảm bảo an toàn.
Phòng dịch cho các tài xế. Bên cạnh.
Việc cho phép xe ôm công nghệ quay trở lại.
Hoạt động, quy định mới của tp hcm.
Cũng đã tháo quota cho.
Các loại hình taxi, taxi công nghệ.
Theo đó, tất cả các tài xế.
Phương tiện đủ điều kiện phòng chống dịch.
Sẽ được phép hoạt động, không còn bị giới hạn.
Không quá 20 số lượng phương tiện.
Như trước nữa. Ngay trong sáng 18 tháng 11.
Cả hãng xe Be và Grab.
Đều đã thông báo hoạt động trở lại.
Toàn bộ dịch vụ gọi xe bốn bánh.
Giãn cách 50 số lượng khách.
Đặc biệt, Gojek cũng chính thức ra mắt.
Dịch vụ gọi xe GoCar.
Tại thị trường tp hcm.
Tuy số lượng xe được hoạt động tăng lên.
Thời gian chờ xe có giảm so với.
Giai đoạn trước, nhưng theo khảo sát.
Giá cước vẫn chưa hạ nhiệt.
Đơn cử, một cuốc xe từ đường Hoàng Diệu.
Quận 4 đến đường Nguyễn Đình Chiểu, quận.
Trên ứng dụng Grab hiển thị 50 đồng.
Vẫn giữ mức tăng gần gấp đôi.
So với giá trước giai đoạn dịch.
Ứng dụng Bi thì báo giá 48.000 đồng.
Tăng giữ mức khoảng 20.
So với mặt bằng chung của giá cước.
Của ứng dụng Bi vào thời điểm trước.
Đại diện một hãng xe công nghệ lý giải.
Do quy định mới áp dụng bất ngờ.
Còn số lượng khá lớn tài xe.
Chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Phương tiện chưa lắp tấm kính chắn giọt bắn.
Chưa đủ điều kiện hoặc chưa có nhu cầu.
Chạy xe trở lại nên số phương tiện.
Phục vụ hành khách vẫn chưa thể tăng ngay.
Đủ phục vụ nhu cầu của người dân.
Giai đoạn tới, khi số phương tiện tăng lên.
Giá dịch vụ sẽ được điều chỉnh phù hợp.
Giữa cung và cầu.
Tại An Giang, Phó Chủ tịch tỉnh An Giang cho biết.
Tỉnh nghiêm cấm việc sử dụng vaccine Pfizer.
Phòng covid mười chín để triển khai tiêm mũi ba.
Khi chưa được Bộ Y tế hướng dẫn thực hiện.
Đến nay, An Giang ghi nhận hơn 2,72 triệu liều vaccine.
Tỉnh đã triển khai tiêm mũi 1 được hơn 1,3 triệu liều, chiếm tỷ lệ.
95,3 dân số trong độ tuổi tiêm chủng.
Tiêm mũi hai được hơn 922 liều.
chiếm tỷ lệ sáu mươi bảy hai
67,2. Đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tỉnh đã tiêm được 20.373 liều cho trẻ em từ 16 đến 17 tuổi.
Chiếm tỷ lệ 10,82% số trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang.
Vừa ký văn bản yêu cầu Sở Y tế phân bổ 149.760 liều vaccine Pfizer.
Và 100.000 liều vaccine Verocell vừa được Bộ Y tế phân bổ.
Cho các đơn vị và các huyện để tiêm ngừa cho người dân.
Trong đó ông Thư yêu cầu phân bổ hơn
mươi tám liều vaccine Pfizer cho các huyện để tiêm mũi một.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, nhưng ưu tiên cho học sinh.
Từ lớp 7 đến lớp 11 để các em sớm trở lại trường học trực tiếp.
Đồng thời, sử dụng gần 11.000 vaccine Pfizer cho trẻ em lang thang cơ nhỡ.
Đang tạm trú tại các hộ gia đình, nhà trọ, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tiêm vét mũi 1 cho người trên 65 tuổi.
Người mắc bệnh nền và phụ nữ mang thai trên 13 tuần.
Phó Chủ tịch tỉnh An Giang cho biết.
Việc sử dụng vaccine Pfizer để triển khai tiêm phòng vaccine covid mười chín mũi ba.
Khi chưa được Bộ Y tế hướng dẫn thực hiện.
Các tổ chức cá nhân vi phạm khi bị tố giác phát hiện.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị khán giả, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.